Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh Việt Nam sẽ là nơi an toàn cho tất cả các nhà sản xuất kinh doanh của toàn cầu, do vậy cần có hành động ngay từ bây giờ. Thực hiện nghị quyết của Quốc hội và Chính phủ, hầu hết các bộ ngành địa phương đã tổ chức các hội nghị triển khai công tác năm 2019 ngay trong tháng 1, trong đó có 22 bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ và 48 trên 63 địa phương đã ban hành chương trình kế hoạch hành động.
Thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ. Tình hình kinh tế xã hội tháng 1 năm 2019 tiếp tục khả quan, là bước đầu thuận lợi để nỗ lực phấn đấu. Hoàn.
Thành mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2019 đề ra.
Đây là phiên họp chỉ cách dịp nghỉ Tết Nguyên đán có vài ngày.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu những gì làm được trước Tết thì phải làm ngay.

Thủ tướng yêu cầu các đại biểu phát biểu ngắn gọn, tập trung vào những vấn đề trọng tâm.
Nhất là tình hình chuẩn bị Tết của nhân dân, không được tăng giá trong dịp Tết.
Bảo đảm nhu cầu tiêu dùng hàng hóa, dịch vụ du lịch, tránh gây sức ép lạm phát trong nước.